Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, vùng có điều kiện đặc biệt khó khăn.
Nhiều ý kiến nhận định hiện đã và đang có sự chồng chéo về chính sách trong tổng thể các chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội ở khu vực này.
Thảo luận tại nghị trường, nhiều ý kiến khẳng định khu vực đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi, vùng có điều kiện đặc biệt khó khăn hiện nay vẫn là một khu vực nghèo trong cả nước.
Chính vì thế, Đảng và Nhà nước ta luôn quan tâm và có những chính sách hỗ trợ đối với khu vực này.
Thống kê hiện nay có 118 văn bản đề cập đầu tư phát triển vùng dân tộc thiểu số và miền núi, tuy nhiên hiệu quả chưa được như mong muốn. Có thể khái quát tình trạng bội thực chính sách nhưng thiếu nguồn vốn, điển hình như chương trình mục tiêu quốc gia 3 năm chỉ đạt 52,1% tổng nhu cầu vốn, nhiều chính sách không bố trí được.
Đặc thù hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội theo quyết định 2085, 2086 chính sách bảo vệ rừng, Nghị định 75, quyết định 38. Do quá nhiều chính sách dẫn đến chồng chéo, phân tán, thậm chí chính sách này suy giảm triệt tiêu hiệu quả chính sách khác, lại có chính sách quan cần nhưng dân chưa vội. Thảo luận tại nghị trường, nhiều ý kiến tán thành với tổng thể đề án do chính phủ trình gồm 11 chính sách và 8 dự án thành phần với phạm vi bao quát và đặt ra nhiều mục tiêu cụ.
Thể hiệu quả, cùng với đó là các chính sách lộ trình thực hiện. Bên cạnh đó, các ý kiến cũng.
Đề nghị cần có những tiêu chí cụ thể và cần xác định những khu vực mục tiêu trọng tâm.
Tránh việc đầu tư dàn trải thiếu hiệu quả.
Là đề nghị Chính phủ chỉ đạo xem xét xây dựng ban hành tiêu chí để phân định vùng đồng bào.
Dân tộc thiểu số miền núi, xác định cụ thể xã thôn đặc biệt khó khăn làm cơ sở cho việc đầu tư.
Có trọng tâm, trọng điểm, cơ sở để quy định cụ thể tiêu chí phân bổ nguồn lực, tránh cào bằng.
Đảm bảo phù hợp với từng vùng, địa bàn khi triển khai thực hiện, đồng thời rà soát lại các tiêu chí.
Mục tiêu đã đề ra của đề án cho đảm bảo chính xác, phù hợp với tình hình thực tế.
Cũng trong phiên thảo luận sáng nay, Quốc hội đã thảo luận xung quanh một số mục tiêu.
Tiêu chí cụ thể của đề án hay một số nội dung khác như nguồn kinh phí, lộ trình thực hiện.
Tại trụ sở Bộ Quốc phòng vào sáng nay, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Trưởng cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia khắc phục hậu quả bom mìn và chất độc hóa học.
Sau chiến tranh ở Việt Nam đã tiếp bà Bonnie Glick, Phó Giám đốc toàn cầu Cơ quan Phát triển.
Quốc tế Hoa Kỳ USAID và dự lễ bản giao mặt bằng dự án xử lý ô nhiễm dioxin tại khu vực sân bay Biên Hòa.
Giữa Quân chủng Phòng không Không quân và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Cùng dự có ngài Daniel Kritenbrink.
Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam, thủ trưởng các cơ quan đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng và Cơ quan Phát triển.
Quốc tế Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh trân trọng cảm ơn Chính phủ, nhân dân Hoa Kỳ.
Đại sứ quán Hoa Kỳ tại Việt Nam và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tại Việt Nam đã phối hợp.
Chặt chẽ với Bộ Quốc phòng trong các hoạt động khắc phục hậu quả chiến tranh ở Việt Nam.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đề nghị Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tiếp tục phối hợp với các cơ quan, đơn vị chức năng của Việt Nam.
Triển khai có hiệu quả các dự án khắc phục hậu quả sau chiến tranh, trước mắt xác định và lựa chọn công nghệ cụ thể.
Xử lý đất nhiễm dioxin tại khu vực sân bay Biên Hòa để thẩm định, đánh giá, phê duyệt trước khi áp dụng.
Đồng thời có biện pháp kiểm soát an toàn, giảm thiểu các tác động của dioxin đối với con người trong quá trình thực hiện dự án.
Tiếp tục đảm bảo ODA để tiến tới xử lý toàn bộ đất nhiễm dioxin tại sân bay Biên Hòa.
Phó Giám đốc toàn cầu Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ Bonnie Glick nhấn mạnh những nỗ lực chung giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Trong khắc phục hậu quả sau chiến tranh, xử lý ô nhiễm chất độc hóa học dioxin khu vực sân bay Đà Nẵng và sân bay Biên Hòa.
Đã làm sâu sắc hơn mối quan hệ đối tác toàn diện giữa hai quốc gia Việt Nam Hoa Kỳ.
Bà Bonnie Glick khẳng định hai bên sẽ tiếp tục hợp tác thực hiện sứ mệnh nhân đạo là kiểm kê quân nhân mất tích trong chiến tranh.
Và khắc phục các vấn đề về di sản chiến tranh, bao gồm loại bỏ vật liệu chưa nổ, hỗ trợ người khuyết tật và xử lý ô nhiễm dioxin.
Ngay sau buổi tiếp, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Nguyễn Chí Vịnh đã chứng kiến lễ bàn giao mặt bằng dự án xử lý ô nhiễm dioxin.
Tại khu vực sân bay Biên Hòa giữa Quân chủng Phòng không Không quân và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Khu vực sân bay Biên Hòa là một trong các điểm nóng bị ô nhiễm chất độc hóa học dioxin với diện tích đất trên 52 ha.
Cần phải xử lý, tẩy độc, ước tính khối lượng đất cần phải xử lý dioxin ở khu vực này là hơn 500.000 mét khối.
Gấp khoảng 4 lần so với khối lượng đất đã xử lý tại sân bay Đà Nẵng.
Theo ước tính, thời gian xử lý khu vực sân bay Biên Hòa kéo dài trong 10 năm với chi phí trên 390 triệu đô la Mỹ.
Đây là một trong những dự án lớn nhất thế giới về xử lý môi trường bị ô nhiễm chất độc dioxin.
Công an tỉnh Nam Định đã tổ chức hội nghị tổng kết 10 năm thực hiện chỉ thị số 03 của Bộ trưởng Bộ Công an về xây dựng toàn diện công an cấp huyện, đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới và sơ kết một năm kiện toàn tổ chức bộ máy công an tỉnh theo nghị định số 01 của Chính phủ. Dự hội nghị có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các cục của Bộ Công an, đại diện lãnh đạo công an 7 tỉnh trong cụm thi đua số 4. Về phía
Tỉnh Nam Định có đồng chí Phạm Đình Nghị, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Theo báo cáo thực hiện chỉ thị số 03 của Bộ trưởng Bộ Công an về xây dựng toàn diện công an cấp huyện.
Đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới, Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh Nam Định.
Đã thống nhất ban hành nghị quyết và triển khai 6 nhóm giải pháp để xây dựng công an cấp huyện vững mạnh toàn diện.
Trọng tâm là bổ sung biên chế, nâng cao chất lượng đội ngũ điều tra viên và cán bộ làm công tác điều tra tại công an các huyện, thành phố.
Sau khi ấn định lại biên chế cho công an cấp huyện, công an tỉnh Nam Định đã xây dựng chiến lược đào tạo cán bộ.
Coi trọng đào tạo tại các trường Công an Nhân dân và đào tạo thông qua thực tiễn công tác chiến đấu.
Về kiện toàn sắp xếp tổ chức bộ máy công an tỉnh theo chỉ đạo của Bộ Công an.
Công an tỉnh Nam Định triển khai tinh gọn đầu mối các phòng, các đội để bộ máy công an tỉnh tinh gọn hơn, hoạt động hiệu quả hơn.
Sau khi tinh gọn mô hình tổ chức bộ máy, công an tỉnh Nam Định gồm 27 phòng, 10 công an huyện, thành phố.
Với 107 đội, giảm 5 đơn vị cấp phòng và 44 đội.
Về bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã, đến tháng 10 năm 2000.
Công an tỉnh Nam Định đã bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã tại 204 trên 204 xã thị trấn theo đúng quy định của Bộ Công an.
Ngay khi về với cơ sở, các đồng chí công an chính quy đã tham mưu với cấp ủy chính quyền xã.
Triển khai giải quyết nhiều vấn đề dư luận xã hội quan tâm, làm rõ nhiều vụ phạm pháp hình sự được chính quyền cơ sở, nhân dân tin tưởng ủng hộ.
Phát biểu tại hội nghị, Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an biểu dương và đánh giá cao những kết quả đạt được của Công an tỉnh Nam Định.
Đồng thời, yêu cầu Công an tỉnh Nam Định cần tiếp tục triển khai nhiều giải pháp giữ gìn an ninh trật tự vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm 2019 cho đến nay, qua các chuyên án được lực lượng công an đấu tranh triệt xóa.
Đã cho thấy các đường dây tổ chức tội phạm có quy mô hoạt động ngày càng phức tạp, chúng hoạt động liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Đặc biệt, nổi lên là nhiều đối tượng tội phạm nước ngoài đã câu kết chặt chẽ với các đối tượng trong nước để gia tăng hoạt động phạm tội.
Ở các lĩnh vực như là mua bán sản xuất ma túy, đánh bạc trên mạng internet, tội phạm mua bán người.
Trước những diễn biến phức tạp này, lực lượng công an Việt Nam do đã có sự chủ động, nhận định trước.
Nên đã tổ chức đánh trúng, đánh đúng nhiều đường dây tổ chức tội phạm nguy hiểm, hoạt động tinh vi.
Sự vào cuộc tích cực, đồng bộ và quyết liệt của lực lượng công an đã nhận được sự đồng tình, đánh giá cao của người dân trong nước và bạn bè quốc tế.
9 tháng đầu năm 2019, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã xác lập và chủ trì phối hợp với công an các địa phương.
Đấu tranh triệt phá.
Chuyên án, bắt 261 đối tượng, thu 585 kg heroin, 1,6 tấn ma túy tổng hợp, 527 kg ketamin, 120,8 kg cocaine.
Ba tấn hóa chất và 20 tấn các loại dụng cụ thiết bị dùng cho việc sản xuất ma túy tổng hợp cùng hàng trăm tỷ nộp ngân sách nhà nước.
Điển hình là chuyên án mang bí số 626T.
Đây là chuyên án đấu tranh triệt xóa đường dây sản xuất ma túy lớn nhất từ trước đến nay.
Do các đối tượng.
Người Trung Quốc điều hành, hoạt động xuyên quốc gia.
Để có được kết quả này, lãnh đạo Bộ Công an, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã có những dự báo nhận định về diễn biến của tội phạm ma túy hoạt động trong và ngoài nước.
Cách đây trước năm 2018 thì công an Trung Quốc là họ đã do cái tình hình sản xuất các kỹ sư Trung Quốc là họ rất giỏi.
Nữa mà họ đã.
Thành lập các xưởng sản xuất ở các địa phương, một số địa phương ở Trung Quốc.
Đứng trước tình trạng như vậy thì công an Trung Quốc đã tổ chức triệt phá tất cả những cái tổ chức này.
Lãnh đạo Bộ Công an đứng đầu là Bộ trưởng Tô Lâm đã dự báo trước tình hình là bên Trung Quốc người ta triệt phá mạnh như vậy.
Thì cái nhóm tội phạm này nó sẽ phải tính toán, nó tìm địa bàn.
Thì Bộ trưởng với đồng chí Thứ trưởng Lê Quý Vương đã dự báo trước chúng tôi là nó sẽ có thể sẽ chạy sang Việt Nam, có thể sẽ sang Lào, có thể sang Campuchia và có thể sang Myanmar để các kỹ sư này tổ chức sản xuất trái phép chất ma túy.
Ngoài các đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia, các đối tượng nước ngoài cũng đang tìm cách gia tăng hoạt động tại Việt Nam.
Tháng 9 năm 2019, Công an thành phố Đà Nẵng đấu tranh triệt phá thành công chuyên án nhóm 5 người đàn ông Trung Quốc và một cô gái Việt dụ dỗ các.